Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại. Hiến máu nhân đạo là một nghĩa cử cao đẹp của con người với con người.
Và là truyền thống tương thân tương ái của người Việt Nam.
Kể từ năm 1994 đến nay, Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội đã trải qua hành trình 25 năm xây dựng và phát triển.
Với nhiều vinh quang và cả những thách thức.
Và hôm nay tại Hà Nội thì chương trình kỷ niệm 25 năm phát động phong trào hiến máu trong thanh niên sinh viên thủ đô.
Và thành lập Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội đã được tổ chức nhằm tri ân những đóng góp to lớn trong công tác hiến máu tình nguyện thủ đô.
Tại các chương trình hiến máu, bên cạnh việc trao đi những giọt hồng nhân ái.
Người hiến máu còn được tham dự một lễ hội, ngày hội với nhiều hoạt động sáng tạo, phong phú, hấp dẫn.
Tiêu biểu như các chương trình Lễ hội Xuân Hồng, Ngày hội Giọt Hồng Tri Ân, Ngày hội Trái tim tình nguyện.
Và hiện nay các mô hình này đang được nhân.
Rộng và áp dụng có hiệu quả tại nhiều địa phương trong cả nước.
và nó lan rộng ra. Tỏa hình ảnh tốt đẹp của công tác vận động hiến máu nhân đạo, đóng góp vào việc chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân. Phải nói là nó rất là bài bản. Ngay bản thân là quốc tế cũng thấy rằng là cái cách tiếp cận về cái phát động hiến máu của Việt Nam thì rất là tốt. Kính mời quý vị đại biểu khách quý, các bạn tình nguyện viên, hội viên, chúng ta cùng nhau hướng mắt lên màn hình và theo dõi về hành trình 1/4 thế. Và nhờ thế mà so với nhiều nước ở trong khu vực chúng ta bây giờ là gần như chúng ta đã theo kịp về cái tỷ lệ người dân hiến máu. Đến bây giờ là được 25 năm và về cơ bản chúng ta cũng đã đáp ứng được cái nhu cầu máu cho người dân. Và cái phong trào hiến máu nó đã tạo được một cái sự quan tâm.
Chính nhờ lực lượng tình nguyện viên của Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội là những sinh viên có trình độ.
Có tấm lòng nhiệt huyết, tinh thần kỷ luật, trách nhiệm cao nên suốt những năm qua.
Phong trào hiến máu trong thanh niên sinh viên tại thủ đô luôn dẫn đầu cả nước.
Hội đã xây dựng được nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo trong công tác tuyên truyền, vận động hiến máu.
Khi mà thời gian năm nhất khi em tham gia vào thì em thấy là các bạn tình nguyện viên trong hội máu.
Thì cảm giác là các bạn hoạt động rất là vui và lúc nào cái năng lượng các bạn ấy tỏa ra đối với những người khác rất là tích cực.
Chính vì vậy mà em đăng ký tham gia vào và đến bây giờ thì em tin chắc chắn là đấy là một lựa chọn vô cùng đúng đắn của em.
Điều quan trọng nhất chúng em có thể làm được là tuyên truyền vận động hiến máu và thay đổi tư duy của mọi người.
Về việc hiến máu tình nguyện để có thể đem được những điều tốt đẹp đến với cộng đồng ạ.
Hiện nay máu vẫn đang rất cần cho điều trị bệnh nhân, cho công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Do vậy, trong thời gian tới, đội ngũ thanh niên tiếp tục là lực lượng tiên phong.
Có những đóng góp quan trọng để phát triển phong trào hiến máu tình nguyện tại thủ đô Hà Nội nói riêng.
Và cả nước nói chung ngày càng thực chất, hiệu quả và bền vững.
Với những đóng góp thiết thực cho cộng đồng, Hội Thanh niên vận động hiến máu.
Cũng vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước trao tặng.